Trong thực hiện chỉ thị số 05, Thành ủy Buôn Ma Thuột đánh giá kết quả đó là chưa được như kỳ vọng.
Thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục nhân rộng những mô hình đã làm được, khắc phục hạn chế để việc thực hiện chỉ thị số 05.
Về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đi vào thực chất.
Trở thành công việc thường xuyên, lan tỏa mạnh mẽ trong cuộc sống.